Ông Tất Thành Cang bị khởi tố và bắt giam 4 tháng để làm rõ hành vi vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Theo điều 219 Bộ luật hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017.
Theo đó, ông Tất Thành Cang đã có sai phạm trong thời gian còn giữ chức vụ Phó Bí thư Thường trực Thành ủy Tp Hcm.
Cụ thể sai phạm là việc ông Cang chấp thuận chủ trương để Văn phòng Thành ủy Tp hcm được biểu quyết chấp thuận phương án phát hành bán 9 triệu cổ phiếu.
Cho cổ đông chiến lược, tăng vốn điều lệ tại Sadeco, gây thiệt hại tiền của nhà nước hàng trăm tỷ đồng.
Trước đó vào năm 2018, Ban Chấp hành Trung ương Đảng quyết định kỷ luật cách chức Ủy viên Trung ương Đảng khóa 12, Phó Bí thư Thường trực Thành ủy.
Ủy viên Ban Thường vụ Thành ủy Tp Hcm, nhiệm kỳ 2015-2020 đối với ông Tất Thành Cang.
Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội vừa hoàn tất cáo trạng truy tố bị can Cao Minh Tâm.
Cựu giám đốc Công ty Cổ phần Xây lắp và Sản xuất Công nghiệp CIPC về tội tham mô tài sản quy định tại Điều 353 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Đồng phạm của bị can Tâm đều là cán bộ của công ty CIPC gồm Trần Tân Sơn, kỹ sư xây dựng, Trần Văn Thắng, kỹ sư xây dựng.
Ngô Anh Tuấn, cán bộ kỹ thuật điện công trình, Nguyễn Quang Duy, thủ kho công trình và Cao Thanh Huyền, kế toán.
Theo cáo trạng, công ty CIPC là doanh nghiệp có 52,15% vốn nhà nước.
Tâm được bổ nhiệm làm giám đốc công ty CIPC từ năm 2016.
Vào tháng 3 năm 2017, công ty CIPC đã ký hợp đồng thi công các hạng mục công trình tầng hầm từ cốt trở xuống.
Với công ty cổ phần bất động sản Đông Anh thuộc dự án tổ hợp thương mại văn phòng và nhà ở để bán tại 119 đường K2, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Giá trị hợp đồng là hơn 188 tỷ đồng.
Cáo trạng xác định các bị can đã chiếm đoạt của công ty CIPC từ việc bán thép vụn, thép cây, ván khuôn là hơn.
860 triệu đồng.
Ngoài ra, Viện Kiểm sát kết luận các bị can Tâm, Sơn, Thắng và Huyền còn có hành vi chiếm đoạt tiền.
Thông qua việc lập hồ sơ khống khối lượng vật tư vật liệu trên bốn hợp đồng.
Các bị can đã rút quỹ công trường để chi tiêu hơn 1 tỷ đồng rồi thống nhất lập hồ sơ mua bán nguyên vật liệu khống.
Với bốn công ty gây thất thoát hơn 1 tỷ đồng của công ty CIPC, trong đó hơn 144 triệu đồng đã nộp thuế.
Và hơn 944 triệu đồng đã dùng để bù vào quỹ công trình do đã sử dụng chi tiêu trước.
Quá trình điều tra, bị can Thắng đã nộp 100 triệu đồng cho công ty CIPC để khắc phục hậu quả.
Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã tuyên án đối với 19 bị cáo liên quan đến vụ án Lê Quốc Tuấn tức Tuấn Khỉ.
Dùng súng bắn 5 người tử vong xảy ra tại huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh vào ngày 29 tháng 11, vào ngày 29 tháng 1 đầu năm nay.
Trong đó bị cáo Phạm Thanh Tâm, tức Tý Bà Giòm, chủ mưu giúp Tuấn Khỉ lẩn trốn, nhận mức án là 13 năm tù.
Theo hội đồng xét xử, hành vi phạm tội của các bị cáo là rất nguy hiểm cho xã hội, đã xâm phạm và gây ảnh hưởng xấu đến trật tự an toàn xã hội.
Nên cần phải xử lý nghiêm trước pháp luật để gian đe giáo dục và phòng ngừa chung.
Hội đồng xét xử nhận định bị cáo Phạm Thanh Tâm tức Tý Bà Giòm giữ vai trò chủ mưu cầm đầu.
Các bị cáo khác có vai trò giúp sức cho Tuấn Khỉ lẩn trốn cơ quan chức năng sau khi gây án.
Phạm Thanh Tâm là người trực tiếp sang Campuchia mua nhiều súng đạn mang về Việt Nam cất giấu và đưa cho Tuấn sử dụng.
Gây ra vụ án đặc biệt nghiêm trọng, làm chết 5 người và 2 người bị thương.
Hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Tâm mức án từ 8 năm tù về tội chứa chấp tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
5 năm tù về tội tàng trữ sử dụng mua bán trái phép vũ khí quân dụng, tổng hợp hình phạt là 13 năm tù.
Hội đồng xét xử tuyên phạt các bị cáo Lê Văn Tâm, Phạm Tấn Cường, Đặng Anh Tuấn, Lê Quốc Minh, Trần Anh Thi.
Bảy năm tù về tội chứa chấp tài sản do người khác phạm tội mà có. 13 bị cáo còn lại bị tuyên án từ 1 năm 6 tháng tù.
Đến 3 năm tù vì tội tàng trữ, sử dụng, mua bán trái phép vũ khí quân dụng, che giấu tội phạm và không tố giác tội phạm.
Tòa án nhân dân huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang vừa mở phiên tòa xét xử lưu động đối với bị cáo Dương Văn Tuấn.
Cư trú phường Tân Lộc, quận Thốt Nốt, thành phố Cần Thơ về tội trộm cắp tài sản.
Theo cáo trạng vào khoảng 7 giờ ngày 28 tháng 8, Tuấn mang theo dụng cụ để bẻ khóa xe. Khi đến cổng chợ, khu dân cư.
Thuộc ấp An Thuận, xã Hòa Bình, huyện Chợ Mới, phát hiện xe máy đang dựng sát lề đường không có người trông coi.
Nên đã bẻ khóa rồi nổ máy bỏ chạy. Lúc này nạn nhân đã truy hô cùng người dân và chạy được khoảng 100 m.
Thì Tuấn bị người dân bắt giữ giao cho lực lượng công an. Được biết là bị cáo Dương Văn Tuấn là đối tượng.
Từng có 5 tiền án về tội trộm cắp tài sản. Tại phiên tòa, hội đồng xét xử nhận định trường hợp của bị cáo Tuấn có tính chất chuyên nghiệp.
Và tái phạm nguy hiểm nên đã tuyên phạt bị cáo Dương Văn Tuấn 3 năm tù giam về tội trộm cắp tài sản.
Thời gian vừa qua, tình hình tội phạm cố ý gây thương tích ở thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh đang có nhiều diễn biến.
Phức tạp, không những gây nguy hiểm đến tính mạng và sức khỏe cho con người mà còn tiềm ẩn nhiều nguy cơ.
Về mất an ninh trật tự. Điều đáng nói là nhiều vụ cố ý gây thương tích ngày càng có tính chất manh đồ.
Côn động, do đó công tác phòng chống tội phạm này là nhiệm vụ quan trọng của toàn xã hội.
Trong đó, lực lượng công an giữ vai trò nòng cốt.
Tối ngày 24 tháng 11 năm 2020, tại phường Giếng Đáy, thành phố Hạ Long, do không giải quyết được mâu thuẫn.
Tranh cãi trong một vụ đá bóng nên đối tượng Nguyễn Thành Huy, sinh năm 1999, trú tại thị xã Quảng Yên.
Đã dùng dao đâm trọng thương anh Hoàng Xuân Thạnh, khiến anh này bị tổn hại 24% sức khỏe.
Hầu hết các đối tượng này đều trẻ tuổi và chưa có công ăn việc làm ổn định. Em là người đầu tiên là vả nhẹ vào một cái thanh niên áo đỏ. Vả vào đâu? Đây, không mặt nữa. Ừ. Xong rồi sao mà đâm người ta? Xong là thanh niên áo đỏ chạy ra đường, xong cả hai bên can. Can thì bọn em đi lên xe đi về rồi. Nhưng mà.
Trong năm 2020, Công an thành phố Hạ Long đã bắt và xử lý 38 vụ, khởi tố 65 bị can.
Về tội cố ý gây thương tích, tăng 10 vụ so với cùng kỳ năm hai nghìn hai mươi ba.
Con số này cho thấy loại tội phạm này đang có chiều.
Hướng gia tăng và có tính chất phức tạp với nhiều nguyên nhân khác nhau.
Do cái ảnh hưởng của dịch bệnh cho nên là một số thanh niên và một số người nơi khác đến đây làm việc.
Nhưng mà cái công ăn việc làm thì cũng hạn chế, cho nên là cái điều kiện để mà tụ tập nhau.
Có thể là uống bia, uống rượu hoặc trong sinh hoạt thì nó phát sinh ra những cái mâu thuẫn.
Do vậy mà dẫn đến những cái việc đánh nhau.

Phố Hạ Long đã triển khai đồng loạt các biện pháp nghiệp vụ, đấu tranh mạnh với các loại tội phạm cố ý gây thương tích.
Và nâng cao hiệu quả công tác phòng ngừa.
Tuy nhiên, tình hình tội phạm cố ý gây thương tích xảy ra trên địa bàn vẫn ở mức cao.
Tính chất ngày càng manh động, liều lĩnh, chiếm tỷ lệ lớn trong số các vụ phạm pháp hình sự hàng năm.
Tuy nhiên, để đảm bảo tốt an ninh trật tự thì trước hết mỗi một người cần ý thức và thận trọng hơn nữa.
Trong hành động, cách xử sự và chấp hành nghiêm quy định của pháp luật. Phạm này thì nó xuất phát từ những nhiều nguyên nhân, chủ yếu là những nguyên nhân xã hội và những cái mâu thuẫn nhỏ nhặt trong đời sống sinh hoạt hàng ngày. Thế thì chúng tôi đã tích cực để phòng ngừa, nâng cao công tác và giáo dục cho các thế hệ trẻ, thì tập trung chủ yếu là vào thế hệ trẻ là chủ yếu về công tác tuyên truyền cũng như là xử lý thật nghiêm, đưa những cái vụ án mà có tính chất điển hình.
Cùng với đó, các ngành đoàn thể và chính quyền địa phương cần tạo ra sân chơi bổ ích.
Để thu hút đoàn viên thanh niên tham gia, quan tâm tạo việc làm cho đối tượng lao động trẻ.
Nhằm làm hạn chế thời gian nhàn rỗi của thanh niên tham gia vào các hoạt động vô bổ dẫn đến phạm tội. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự.